Theo cảnh báo của Quỹ tiền tệ IMF, cuộc xung đột tại Ukraine sẽ gây ra tác động kinh tế sâu rộng cả ở nước này và trên thế giới.
Nền kinh tế Ukraine được dự báo sẽ suy giảm 35% trong năm nay.
Trong bối cảnh đó, Liên minh châu Âu EU và Mỹ tiếp tục tăng cường hỗ trợ cho Ukraine.
Nhằm giúp nước này giảm thiểu những tác động do cuộc xung đột đối với Nga gây ra đối với nền kinh tế.
EU thông báo sẵn sàng dỡ bỏ thuế quan đối với hàng hóa công nghiệp và thực phẩm nhập khẩu từ Ukraine trong một năm.
Tổng thống Ukraine Zelensky đã ngay lập tức hoan nghênh động thái trên của Ủy ban châu Âu EC.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bày tỏ hy vọng chính quyền Tổng thống Joe Biden sẽ đưa ra đề nghị.
Cung cấp tài chính bổ sung cho Ukraine, trong đó có các hạng mục dành cho an ninh lương thực.
Trước đó, lần đầu tiên dưới thời chính quyền Tổng thống Joe Biden, ngày 25 tháng 4.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã viện dẫn tuyên bố khẩn cấp để phê duyệt hợp đồng bán đạn dược trị giá 165 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.